Năm ngày nghỉ lễ này được coi là một cơ hội vàng cho ngành du lịch của nước ta.
Với hy vọng kích cầu du lịch nội địa.
Điều này cũng nằm trong mục tiêu phục vụ 110 triệu du khách nội địa trong năm nay.
Tuy nhiên, việc giá vé máy bay tăng cao khiến cho kỳ vọng này khó mà đạt được.
Mùa du lịch nội địa lớn nhất trong năm sắp bắt đầu.
Tuy nhiên giá tour tăng cao, đặc biệt là giá vé máy bay.
Đang trở thành thách thức lớn của ngành du lịch.
với tỷ lệ người dân chuyển sang đặt tua nước ngoài chiếm tới sáu mươi bảy mươi
60 đến 70% trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tại mình và gia đình cũng đã đang tìm hiểu một số khu du lịch.
Tuy nhiên thì năm nay giá vé đang khá là cao.
Và thay vì mình nghĩ là thay vì đi du lịch ở những nơi xa như Phú Quốc, Nha Trang, Đà Nẵng.
Với mức giá vé cao như thế thì mình sẽ đi lựa chọn ở những khu du lịch ở gần Hà Nội hơn.
Nội địa năm nay mình cũng có check qua công ty du lịch ấy thì.
Giá vé cũng đang rất là cao thì khoảng tầm 8 đến 10.
Triệu, trong khi mình đi Trung Quốc thì cũng giá cũng tầm đó.
Được nhiều trải nghiệm hơn.
Tôi sẽ đi cùng gia đình đi Trung Quốc bởi vì giá cả rất là phải chăng ấy.
Nó có nhiều mức giá để cho mình lựa chọn hơn.
Bởi vì năm nay vé máy bay nội địa rất là cao.
Mà chi phí như thế thì đi thì rất là tốn kém.
Không chỉ người dân mà các công ty lữ hành cũng chịu nhiều tác động.
Dù các đơn vị lữ hành đã có sự chuẩn bị từ trước cho việc ảnh hưởng bởi giá vé máy bay.
Nhưng cũng khá khó khăn trong việc triển khai ôm dịch vụ và bán tour.
Giá vé máy bay là một cái.
Yếu tố vô cùng quan trọng là một cái cấu thành giá đầu vào khá lớn.
Trong cái cơ cấu chi tiêu của khách trong một chuyến đi.
Việc giá vé máy bay tăng cao do nhiều nguyên nhân.
Thì đây là một cái thực tế mà chúng ta đang phải đối diện.
Các nhà cung cấp dịch vụ trong ngành du lịch đang phải hướng tới.
Một cái bài toán, giải một cái bài toán.
Phải đa dạng hóa các loại hình phương tiện giao thông.
Và chuyển đổi các mô hình kinh doanh du lịch mới.
Làm sao có nhiều sản phẩm du lịch đa dạng để cho khách lựa chọn.
Trong tương lai, nhiều biến động khác có thể xảy ra.
Ảnh hưởng mục tiêu kích cầu du lịch nội địa.
Do đó cần sớm cải thiện mối liên kết trong chuỗi giá trị du lịch.
Để du lịch thực sự trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Thưa quý vị, cuộc thi Hoa hậu Du lịch Việt Nam năm 2024.
Vừa được chính thức khởi động vào ngày hôm nay, 27 tháng 4.
Đây là cơ hội hiếm có để các thí sinh được tham gia.
Vào nhiều hoạt động có ý nghĩa, góp phần mang vẻ đẹp của.
Đất nước, quảng bá khắp Nam Châu.
Ban tổ chức cho biết, điểm đặc biệt của cuộc thi Hoa hậu Du lịch Việt Nam.
Năm 2024, đó chính là cuộc thi sẽ được tổ chức theo hướng sáng tạo.
Thiên về trải nghiệm chân thực của thí sinh.
Tại các di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh.
Nhằm thực hiện sứ mệnh quảng bá, lan tỏa hình ảnh điểm đến Việt Nam.
Góp phần in đậm dấu ấn về du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới.
Từ đó lan tỏa thông điệp mà ban tổ chức chương trình gửi gắm.
Tìm hiểu, quảng bá văn hóa du lịch Việt Nam, kích cầu du lịch trong nước.
Và mở rộng đầu tư quan hệ của quốc gia.
Nhằm góp phần tích cực cho phát triển kinh tế du lịch.
Với mùa của 2024 thì mang một cái sứ mệnh đó là lan tỏa vẻ đẹp Việt.
Và thông qua một cái sự kiện về cuộc thi sắc đẹp.
Cũng thực hiện cái sứ mệnh đó là quảng bá và lan tỏa.
Giá trị về văn hóa, về du lịch và các điểm đến của Việt Nam.
Đến với các du khách ở trong nước và quốc tế.
Theo kế hoạch, cuộc thi Hoa hậu Du lịch Việt Nam 2000.
Sẽ diễn ra từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 20 tháng 7.
Vòng bán kết cuộc thi sẽ diễn ra tại Sapa, tỉnh Lào Cai.
Từ ngày 25 tháng 6 đến ngày 10 tháng 7.
Vòng chung kết sẽ diễn ra tại Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Từ ngày 10 đến ngày 20 tháng 7 năm 2024.
Thưa quý vị, vừa qua tại thủ đô Hà Nội đã diễn ra buổi họp báo.
Giới thiệu về lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng.
Lần thứ 11 với chủ đề Hải Phòng bừng sáng miền di sản.
Đây là lễ hội truyền thống được tổ chức thường niên vào tháng 5.
Gắn với kỷ niệm Ngày Giải phóng Hải Phòng.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng giúp giới thiệu đến bạn bè trong nước.
Và quốc tế về thành phố Hải Phòng có bề dày truyền thống lịch sử.
Và chiều sâu văn hóa.
Lễ hội lần thứ 11 năm nay được tổ chức lớn.
Bởi ngoài gắn với kỷ niệm 69 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
Còn có lễ đón nhận danh hiệu di sản thiên nhiên thế giới.
Vịnh Hạ Long, quần đảo Cát Bà của Ủy ban Di sản Thế giới UNESCO.
Lễ hội năm nay có nhiều hoạt động như lễ trao bằng xếp hạng di tích quốc gia.
Đền thờ Lê Khắc Cân, huyện An Lão, tổ chức trưng bày các bảo vật quốc gia.
Các triển lãm ảnh, sách, báo về Hải Phòng.
Bên cạnh đó còn có các hoạt động trình diễn di sản văn hóa phi vật thể.
Của thành phố được UNESCO ghi danh, các loại hình nghệ thuật dân gian.
Điểm nhấn của lễ hội năm nay là chương trình nghệ thuật đêm hội.
Mang tên Hải Phòng bừng sáng miền di sản được dàn dựng công phu.
Thông qua nghệ thuật thực cảnh kết hợp cùng công nghệ thực tế ảo.